Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thắng trú tại tỉnh Kiên Giang 8 năm tù.
Về tội giết người trong phiên xét xử sơ thẩm vào ngày hôm qua.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng và ông Vẹn được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản.
Vào sáng ngày 5 tháng 1 năm 2023.
Khi tàu đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, xã Bải Thơm, thành phố Phú Quốc.
Thì Thắng và ông Vẹn cùng một số ngư phủ của tàu cá khác tổ chức nhậu.
Sau đó Thắng trở về tàu cá nghỉ ngơi. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, ông Vẹn qua gọi Thắng dậy để nhậu tiếp.
Thắng không đồng ý, sau đó giữa hai người xảy ra cãi vã.
Trong lúc tức giận, Thắng đạp vào bụng ông Vẹn khiến nạn nhân đập đầu vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Ông Vẹn được các ngư phủ khác vớt lên nhưng đã tử vong.